Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Văn Nghĩa, 47 tuổi, tạm trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 7 năm tù.
Và Dương Thị Bé, 40 tuổi, trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, 5 năm tù về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2014 đến năm 2021, vì mục đích muốn lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nên Nguyễn Văn Nghĩa và Dương Thị Bé bắt đầu sử dụng điện thoại di động, máy vi tính, lên mạng xã hội tìm hiểu về tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời ở nước ngoài.
Do Đào Minh Quân đứng đầu tổ chức.
Sau đó các đối tượng cùng nhau tham gia với tổ chức phản động này để tuyên truyền vận động lôi kéo những người thân của mình cùng tham gia.
Nhằm xúc phạm danh dự nhân phẩm đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng vũ trang Việt Nam.
Xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Đồng thời tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, chia rẽ, phá hoại chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Vào ngày 5 tháng 11 năm 2021, cả hai đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ và tạm giam.
Tại phiên tòa, cả hai đều thừa nhận về.